Thưa quý vị, sau bão số 6, chiều nay áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên Biển Đông đã mạnh lên thành bão số 7, có tên quốc tế là Nangka.
Lúc 13 giờ, vị trí tâm bão ở khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 115,7 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 430 km về phía đông đông bắc, cường độ cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, ngay phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cường độ cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, cường độ cấp 9, cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 16 đến 20 độ Vĩ Bắc, từ 110 đến 117,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trở lại với tình hình mưa lũ miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, mưa ở các tỉnh miền Trung tiếp tục duy trì.
Nhưng cường độ mưa thì có xu hướng giảm dần.
Ở các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, lượng mưa vào khoảng từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 200 mm.
Các tỉnh thành Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đà Nẵng, lượng mưa vào khoảng từ 50 cho đến 100 mm.
Tình trạng ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Vẫn tiếp tục diễn ra và có khả năng kéo dài trong những ngày tới.
Còn về nền nhiệt ngày mai ở miền Trung tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 31 cho đến 32 độ.
Với các tỉnh miền Nam, trong đêm nay, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Chiều và tối mai, mưa tiếp tục tăng lên diện nhiều nơi.
Trong đó khu vực Con Tum và khu vực phía Tây Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến là từ 20 cho đến 40 mm, có nơi trên 50 mm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 30 cho đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.